Có tỷ lệ trầm cảm là 66,7%. Tương tự, những bệnh nhân từng thở oxy qua mặt nạ hoặc thở máy cũng có tỷ lệ rối loạn lo âu cao lên tới 66,7%. Một số bệnh nhân Covid-19 có bệnh nền cũng có thể trạng kém hơn, cần được phục hồi khi khỏi bệnh.
thì thông thường là họ qua một cái cơn giống như là vô cái icu
Bác sĩ dinh dưỡng tư vấn và hỗ trợ điều trị tâm lý cho các bệnh nhân. Việc được chia sẻ lắng nghe sẽ tiếp thêm sức mạnh cho bệnh nhân trong cuộc chiến chống lại virus SARS-CoV-2. Còn những bệnh nhân mà hoảng loạn hoặc là quá sợ hãi thì thông thường là họ qua một cái cơn giống như là vô cái ICU xong rồi ra xong thì họ nhìn xung quanh họ thấy toàn là dây nhợ.
Rồi những người có thể là tử vong.
Rồi họ, chính bản thân họ, họ cũng có những cái ác mộng.
Và họ giống như là họ thấy người chết.
Rồi họ thấy gia đình họ chết.
Rồi họ hoảng loạn lên.
Rồi nó là một cái điều rất là kinh khủng.
Mà nếu lúc đó mà có tâm lý giúp được á.
Thì có thể là họ từ từ họ trở lại với thực tại và họ có thể vượt lên được.
Bên cạnh những nhóm bệnh nhân bị bệnh nền.
Thì có những bệnh nhân mà nằm trong đơn vị ICU.
Những bệnh nhân mà nằm viện lâu và thở máy.
Thì những trường hợp đấy thường là có những cái nguy cơ về nhược cơ.
Có những nguy cơ về suy giảm nhận thức.
Rồi có những cái nguy cơ về ảnh hưởng về tâm lý rất là nghiêm trọng.
Chính vì vậy mà cái việc triển khai phục hồi chức năng tiếp tục.
Sau đây ở các đơn vị, đặc biệt là các đơn vị mà tuyến dưới.
Là hết sức cần thiết.
Điều này đã làm cản trở khả năng mà họ có thể trở về cuộc sống bình thường.
Do đó mà nhu cầu và sự cần thiết.
Cần có một cái công tác phục hồi chức năng cho những nhóm bệnh nhân này.
Tác động tâm lý của đại dịch Covid-19 là không thể xem nhẹ.
Và ở một số người cần được theo dõi và hỗ trợ.
Tuy nhiên, không phải bệnh nhân nào cũng đủ điều kiện điều trị tâm lý, thể chất sau khi âm tính.
Chính vì vậy cần có thêm sự quan tâm về mặt chính sách liệu pháp của ngành y tế để.
Phần nào giảm di chứng tâm lý của Covid-19.
Ở những bệnh nhân đã nhiễm virus.
Sớm giúp họ quay trở lại cuộc sống bình thường.
Mới đây, Công an thành phố Cần Thơ đã tống đạt quyết định xử phạt Nguyễn Kim Nguyên.
Tuổi về hành vi sử dụng mạng xã hội.
Cung cấp nội dung sai sự thật, xuyên tạc, vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Cần Thơ.
Phát hiện Nguyên dùng tài khoản Facebook mang tên Nguyễn Thường Ngã.
Tham gia bình luận bằng lời lẽ vu khống.
Xúc phạm uy tín danh dự của lực lượng làm nhiệm vụ.
phòng chống dịch covid mười chín
Trên nhiều tài khoản Facebook cá nhân khác.
Những bình luận của Nguyên hoàn toàn sai sự thật.
Đã gây hoang mang trong nhân dân.
Ảnh hưởng kết quả phòng chống dịch của thành phố.
Qua vụ việc trên, công an thành phố khuyến cáo người dân.
Cần tỉnh táo sáng suốt khi tham gia mạng xã hội.
Tuyệt đối không bình luận về những thông tin không rõ nguồn gốc.
Thông tin sai sự thật.
Chiều ngày 21 tháng 9.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Xác nhận đã nhận đơn tố cáo.
Của ông Huỳnh Minh Hưng.
Tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Tố cáo một nhân vật live stream gây tranh cãi về minh bạch từ thiện.
Liên tiếp nhiều nghệ sĩ đồng loạt.
Thực hiện công khai chứng từ.
Cũng như mạnh dạng khiếu kiện các đối tượng.
Vì cho rằng là đã bị vu khống.
Ăn chặn tiền quyên góp.
Vậy thì căn cứ pháp lý ra sao để hỗ trợ?
Thực hiện và bài toán dư luận.
Sau khi phải đối mặt là gì?
Ghi nhận của Sáng Phương Nam.
Sau khi xác nhận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận đơn tố cáo của mình.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đã lên tiếng về quyết định này.
Trong tháng 7.
Một nhân vật livestream trên mạng xã hội cho rằng.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đã biển thủ 96,8 tỷ đồng.
trong tài khoản kêu gọi từ thiện năm hai nghìn hai mươi bốn
Do đó phía ca sĩ này tập hợp chứng từ.
Gửi lên công an tp hcm.
Tố cáo hành vi vu khống của nhân vật kia.
Tôi hiên ngang ở đây.
Và chờ đợi.
Tất cả mọi thứ.
Để lấy lại tất cả những gì.
Danh dự uy tín.
Vì tôi thấy hiện nay rất là nhiều người.
Bị yếu bóng vía, bị dẫn dắt.
Bị lôi cuốn theo.
Rồi comment tất cả những người đó.
Thực sự là yêu bốn phía thật.
Tất cả những chứng cứ về công việc thiện nguyện.
Về sổ sách của tôi đủ hết.
Ở những đợt trước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng xác nhận.
Đã có nhiều nghệ sĩ gửi đơn tố cáo nhân vật livestream.
Trong câu chuyện liên quan vấn đề bôi nhọ danh dự.
Mới đây nhất, trong buổi công bố sao kê từ thiện miền Trung.
Ca sĩ Thủy Tiên và chồng là Công Vinh.
Cũng hoàn thành đơn kiện để yêu cầu xin lỗi.
Và được bồi thường tổn thất uy tín.
Cũng vì những nhận định khuất tất tiền quyên góp.
Là những giấy tờ này.
Những sao kê này.
Sẽ là bằng chứng chúng tôi.
Cơ quan chức năng và cơ quan cảnh sát điều tra.
Một người chưa bị coi là có tội.
Khi chưa có phán quyết của tòa án.
Vậy thì trong trường hợp này.
Chưa có một cơ quan nào phán quyết rằng là.
Việc đi làm từ thiện cá nhân.
Việc chạy ở ngoài đường để đi làm từ thiện cá nhân.
Là vi phạm pháp luật.
Và bất cứ một hành động nào.
Không được coi là vi phạm pháp luật.
Mà bị tố cáo và vu khống rằng là vi phạm pháp luật.
Hoàn toàn có thể vi phạm vào quy định.
Của Bộ luật Hình sự.
Về tội vu khống.
Đã không có tôn trọng cái nguyên tắc suy đoán vô tội.
Những cái người mà đã không có chứng cứ.
Đưa ra những cái quy chụp.
Thậm chí đưa ra những cái con số rất nguy hiểm.
Ảnh hưởng rất lớn.
Đến cuộc sống hàng ngày.
Của những cái người đang đi làm từ thiện.
Như là Thủy Tiên hay là Công Vinh.
Hay là những người khác.
Hoàn toàn có thể bị xem xét bằng tội hình sự.
Ở đây là tội vu khống.
Theo quy định tại điều 156 của Bộ luật Hình sự.
Khi những chứng từ quan trọng.
Và các thu chi tài khoản từ thiện nói trên.
Vẫn đợi kết quả điều tra của cơ quan chức năng.
Công ty kiểm toán.
Thì bài toán hiệu ứng dư luận.
Đang được đặt ra cho nghệ sĩ.
Bài học từ ồn ào tương tự xảy ra.
Với nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh đầu năm nay.
Là một điển hình.
Đến nay vẫn chưa có kết luận về mặt pháp lý.
Hành động giải ngân chậm của Hoài Linh.
Là vi phạm pháp luật hay không.
Song quá trình giải quyết khủng hoảng truyền thông thiếu thận trọng.
Chưa chân thành trong lời xin lỗi.
Đã tổn hại không nhỏ đến hình ảnh và thương hiệu cá nhân.
Do đó, nếu sự cương quyết của ekip nghệ sĩ.
Không đủ khéo léo với cảm xúc khán giả.
Duy ý chí thách thức.
Thì dễ dẫn đến hệ lụy giống như trường hợp.
Của nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh.
Tp hcm có thẩm quyền điều tra giải quyết tin tố.
Tội phạm. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau. Khi Hà Nội dần nới lỏng giãn cách, các bến xe chuẩn bị chờ ngày hoạt động trở lại. Đoàn thanh niên Công an huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội phối hợp cùng với Công an xã Viên An kịp thời giúp dân vùng cách ly thu hoạch lúa mùa. Thưa quý vị, phóng nhanh vượt ẩu trên đường phố nội đô.
Luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất lớn.
Vì đa phần người điều khiển phương tiện.
Không thể lường trước được các chướng ngại vật bất ngờ.
Có thể xuất hiện giữa đường phố đông đúc.
Đoạn clip ngay sau đây được ghi lại tại Hải Phòng.
Sẽ cho quý vị và các bạn thấy mức độ nguy hiểm của hành vi này. Thông tin giao thông đáng chú ý khác, Nghị định 100/2019 được ban hành đã tăng mức xử phạt vi phạm hành chính đối với nhiều hành vi. Tuy nhiên, một số hành vi vi phạm vẫn có mức phạt chưa tương xứng. Vì vậy mới đây,